Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay thứ năm ngày mùng 3 tháng 3 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Sáng nay, Ủy ban Quốc phòng và An ninh Quốc hội.
Kiến về dự thảo luật cảnh sát cơ động. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng trả lời một số câu hỏi của báo chí liên quan đến tình hình Ukraine.
Mở đầu với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban Quốc phòng và An ninh Quốc hội tổ chức tọa đàm tham gia ý kiến về dự thảo luật cảnh sát cơ động.
Thượng tướng Trần Quang Phương, Phó Chủ tịch Quốc hội dự tọa đàm.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh chủ trì tọa đàm.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đánh giá cảnh sát cơ động là lực lượng có tính chất đặc thù so với các lực lượng khác trong công an nhân dân.
Với chức năng nòng cốt, thực hiện biện pháp vũ trang, giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Chấn áp các loại tội phạm nguy hiểm có sử dụng vũ khí, giải tán các vụ gây rối, biểu tình nhằm bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên phạm vi toàn quốc.
Mặt khác, trước những diễn biến phức tạp khó lường của tình hình thế giới, khu vực, tác động ảnh hưởng trực tiếp đến an ninh trật tự của nước ta.
Đặt ra yêu cầu cấp thiết phải xây dựng luật cảnh sát cơ động để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã tập trung góp ý để làm rõ nội hàm các khái niệm như biện pháp vũ trang, sử dụng biện pháp vũ trang.
Cho ý kiến về vị trí, chức năng của lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong một đạo luật như là luật cảnh sát cơ động thì việc.
Giải thích thuật ngữ biện pháp vũ trang là cần thiết, tôi nghĩ là như vậy.
Vì ở đây là chúng ta nói tới cái biện pháp vũ trang của lực lượng cảnh sát cơ động.
Cũng là biện pháp vũ trang, mỗi lực lượng khác nhau sẽ có cái cách thức sử dụng trên cơ sở phương tiện, khí tài, con người.
Thì nó sẽ có cách khác nhau và đạt được những cái mục tiêu nó cũng rất khác nhau.
Cho nên việc mà trong một đạo luật chuyên ngành mà chúng ta giải thích là cần thiết.
Và tôi cũng không đi sâu về cái nội dung.
Mà tôi chỉ đưa ra quan điểm.
Đại diện ban soạn thảo dự án luật, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Thanh, Phó Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cũng giải trình trước băn khoăn của một số đại biểu về việc chồng chéo hoạt động của lực lượng cảnh sát cơ động với các lực lượng khác.
Là chúng tôi cũng tuần tra, nhưng mà nếu mà giả sử khi mà các đồng chí làm không đủ lực lượng mà yêu cầu công an thì công an làm.
Còn nếu không thì biên giới của công chí làm chứ không phải cứ cảnh sát cơ động có nhiệm vụ tuần tra là đi đâu chúng tôi cũng đi.
Mà phải yêu cầu về tình hình an ninh trật tự tại địa bàn và theo yêu cầu của địa phương thì lực lượng cảnh sát cơ động mới tăng cường để làm việc đó.
Để lưu ý với các đồng chí là gì? Nhiệm vụ được làm với lại cái cơ chế chỉ huy chỉ đạo là trên cơ sở chức năng nhiệm vụ được giao, cho nên các đồng chí hoàn toàn yên tâm là không có trùng chéo, không có chồng lấn với nhiệm vụ của ai cả.
Phát biểu tại tọa đàm, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương đề nghị cần thống nhất nhận thức. Đây là dự án luật tổ chức một lực lượng chuyên ngành cụ thể, phạm vi cũng rất cụ thể.
Do vậy, phải có giới hạn và không xa vào những vấn đề lớn mà các luật gốc đã quy định, chỉ cụ thể hóa hiến pháp, pháp luật và những văn bản luật gốc đã quy định.
Đề nghị Ủy ban Quốc phòng và An ninh tiếp tục tiếp thu các ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ra soát, chắt lọc, tiếp thu tối đa các ý kiến góp ý.
Tại tọa đàm, chỉnh lý dự thảo luật trước khi trình ra Quốc hội thông qua.
Từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 3 năm 2022, tại thủ đô Viêng Chăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Diễn ra hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 12.
Tham dự hội nghị, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đoàn đại biểu Bộ Công an Lào do đồng chí Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Tại hội nghị, dưới sự đồng chủ trì của đồng chí Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít.
Và đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, hai bên thống nhất đánh giá.
Thời gian qua, mặc dù gặp rất nhiều khó khăn do ảnh hưởng của thiên tai, dịch bệnh.
Nhất là đại dịch Covid-19, nhưng lực lượng an ninh hai nước đã chủ động triển khai thực hiện hiệu quả.
Biên bản ghi nhớ hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 11 vào tháng 11 năm 2022.
Tại tỉnh Nghệ An, Việt Nam, phối hợp chặt chẽ có hiệu quả trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia của mỗi nước.
Về phương hướng hợp tác thời gian tới, hai bên tiếp tục triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có.
Giữa lực lượng an ninh hai nước, nhất là giữa các đơn vị nghiệp vụ và công an địa phương giáp biên giới.
Đặc biệt coi trọng cơ chế trao đổi thông tin nghiệp vụ định kỳ và đường dây nóng.
Để có biện pháp phòng ngừa, đấu tranh, xử lý kịp thời và tham mưu giúp lãnh đạo hai bộ.
Về biện pháp đảm bảo an ninh quốc gia trong tình hình mới và bối cảnh tác động của dịch COVID-19.
Trao đổi thông tin, phối hợp phòng chống từ các mối đe dọa của an ninh phi truyền thống.
Ảnh hưởng đến sự hợp tác giữa hai nước nói chung và Bộ Công an hai nước nói riêng.
Phối hợp chặt chẽ quan điểm lập trường của hai nước tại các diễn đàn hợp tác an ninh quốc tế và khu vực.
Thúc đẩy hợp tác phòng chống khủng bố quốc tế của các nước ASEAN.
Trước mắt, lực lượng an ninh hai nước cần tăng cường hợp tác đảm bảo an ninh cho năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.
Chào mừng 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước, mùng 5 tháng 9 năm 1962, mùng 5 tháng 9 năm 2022.
Năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào 18 tháng 7 năm 1977, 18 tháng 7 năm 2022.
Đảm bảo an ninh cho các sự kiện lớn diễn ra tại Lào và Việt Nam sắp tới, nhất là sự kiện SEA Games 31 diễn ra tại Việt Nam.
Từ ngày 12 tháng 5 năm 2022. Tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang và Thứ trưởng Công Thong Phong Vi Chít đã ký kết bản ghi nhớ Hội nghị Hợp tác An ninh Lào Việt Nam lần thứ 12.
Hôm nay mùng 3 tháng 3, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm làm việc với Cục Viễn thông và Cơ yếu và Cục Hậu cần Bộ Công an.
Báo cáo tình hình công tác viễn thông cơ yếu Công an Nhân dân, Thiếu tướng Phạm Đăng Khoa.
Cục trưởng Cục Viễn thông và Cơ yếu nêu rõ, thời gian qua, đơn vị đã chủ động nắm phân tích tình hình thực trạng và nhu cầu trong lĩnh vực thông tin liên lạc, công nghệ thông tin, an ninh an toàn và bảo mật thông tin.
Qua đó đã kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an các chủ trương, giải pháp, phương án bảo đảm thông tin liên lạc, các biện pháp nghiệp vụ cơ yếu.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn thông tin bí mật nhà nước, bí mật của ngành, công tác lãnh đạo chỉ đạo chỉ huy của lãnh đạo bộ và công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo đầu tư trang thiết bị kỹ thuật về thông tin liên lạc cơ yếu, thiết bị nghiệp vụ, sản phẩm mật mã, bảo mật mạng viễn thông, tin học.
Truyền hình trong công an nhân dân đồng bộ, khép kín, hiệu quả.
Trong đó, tập trung triển khai đảm bảo đường truyền và giải pháp bảo mật, xác thực, phục vụ triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Dự án sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân, dịch vụ công trực tuyến, chuyển đổi số trong công an nhân dân.
Ghi nhận những nỗ lực cố gắng và thành tích của Cục Viễn thông và Cơ yếu đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu thời gian tới, Cục Viễn thông và Cơ yếu cần có giải pháp xây dựng đề án tổng thể.
Phát triển nâng cao năng lực cho lực lượng viễn thông cơ yếu Công an Nhân dân để sớm trình Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Trước mắt cần tiếp tục quản lý khai thác sử dụng có hiệu quả hệ thống thiết bị viễn thông cơ yếu hiện có.
Tiếp tục chú trọng các lĩnh vực cơ yếu và bảo mật thông tin, nâng cấp đồng bộ hệ thống trạm thông tin.
Hệ thống liên lạc vệ tinh phục vụ hiệu quả yêu cầu nhiệm vụ của lực lượng công an.
Song song với đó, tiếp tục quan tâm công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, công tác giáo dục tư tưởng cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là đối với lực lượng cán bộ chiến sĩ làm công tác nghiệp vụ đặc thù, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Bảo mật thông tin tài liệu bí mật nhà nước, các hệ thống kỹ thuật thông tin trong công an nhân dân.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đến thăm làm việc tại Cục Hậu cần.
Từ đầu năm đến nay, Cục Hậu cần đã xây dựng và ban hành nghị quyết chương trình.
Lịch thực hiện chương trình công tác hậu cần quản trị năm 2022, ban hành các kế hoạch chương trình công tác pháp chế.
Cải cách hành chính, tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật, theo dõi kiểm tra tình hình thi hành pháp luật.
Thực hiện dân chủ trong cục hậu cần.
Ngoài ra, các nhà khách, nhà công vụ tổ chức trực 24 trên 24 giờ tất cả các ngày trong tuần.
Đảm bảo thực hiện tốt nhiệm vụ thường xuyên, đột xuất, tổ chức đón tiếp, bố trí ăn nghỉ cho cán bộ chiến sĩ đi công tác.
Nghỉ dưỡng, hội thảo, hội nghị tập huấn, đồng thời đảm bảo cơ sở vật chất hậu cần phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tổ chức đảm bảo khu cách ly tập trung, chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện làm cơ sở cách ly tập trung.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích.
Của Cục Hậu cần đã đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu Cục Hậu cần cần tiếp tục tham mưu triển khai thực hiện có hiệu quả.
Đề án sắp xếp phát triển hệ thống nhà khách, nhà nghỉ dưỡng trong Công an Nhân dân đến năm 2030 mới được lãnh đạo Bộ Công an phê duyệt.
Tập trung thực hiện đúng tiến độ theo chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng đối với dự án trọng điểm của Bộ giao Cục Hậu cần làm chủ đầu tư.
Đối với các dự án khác mà Cục Hậu cần làm chủ đầu tư, đơn vị cần tập trung triển khai thực hiện.
Đảm bảo các quy định pháp luật về đầu tư công, giải ngân vốn được cấp đúng tiến độ.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Cục Hậu cần đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn phòng cháy, trật tự nội vụ.
Tạo cảnh quan môi trường xanh sạch đẹp các trụ sở cơ quan bộ, các nhà khách, nhà nghỉ dưỡng do đơn vị quản lý.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, phục vụ chú đáo chuyên nghiệp, bảo đảm chế độ chính sách nghỉ dưỡng.
Chế độ đi công tác của cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2022 diễn ra vào chiều tối ngày hôm nay 3 tháng 3.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng kiêm người phát ngôn Bộ Công an cho biết về vụ công ty Việt Á.
Cho đến nay, công an đã thu hồi, kê biên và niêm phong tài sản của các đối tượng có liên quan.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, với vụ việc này, công an đã làm xuyên Tết, xuyên dịch COVID-19.
Và đến nay đã ủy thác công an.
Tại 62 trong số 63 tỉnh thành phố thu thập tài liệu liên quan đến việc công ty Việt Á.
Bán kit xét nghiệm để xác minh làm rõ các hành vi.
Đáng chú ý liên quan đến xử lý tài sản của các đối tượng, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Số tài sản bị thu hồi lẫn niêm phong và kê biên đã lên tới trên 1.600 tỷ đồng.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, thực hiện yêu cầu của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cơ quan công an đang đẩy nhanh xác minh tại các bộ ngành có liên quan.
Đến việc nghiên cứu, sản xuất, đánh giá sản phẩm kit xét nghiệm.
Liên quan đến vụ thổi giá kit xét nghiệm công ty Việt Á, ngoài các lãnh đạo công ty Việt Á bị khởi tố.
Bắt giam, cơ quan điều tra cũng đã khởi tố một số người có liên quan.
Trong đó có lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC các địa phương như là Hải Dương, Bắc Giang, Nghệ An, Bình Dương.